Qua 9 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Huyện Châu Thành là một trong số 15 huyện, thị xã và thành phố của tỉnh Long An hoàn thành các tiêu chí về nông thôn mới.
Và đang đề nghị Trung ương công nhận. Kết quả này là cả một quá trình phấn đấu vận dụng tốt bài học từ ý Đảng, lòng dân.
Đến với vùng đất Châu Thành hôm nay, không còn cảnh đường xá lầy lội, nhà tranh vách lá.
Mà thay vào đó là những con đường nhựa và bê tông hóa, nhà tường, xe hơi.
Qua gần 9 năm bắt tay xây dựng nông thôn mới, 290 tuyến đường trên địa bàn các xã của huyện Châu Thành.
Đã được nâng cấp nhựa hóa hoặc bê tông xi măng, tổng chiều dài hơn 278 km.
Qua gần 9 năm tổ chức triển khai và thực hiện về cái chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chúng tôi đã huy động mọi nguồn lực để đầu tư cái kết cấu hạ tầng trên địa bàn của huyện.
Với tổng mức là huy động nó là 1.
Tỷ, mà đặc biệt trong đó đó là nhân dân đóng góp đó là 551 tỷ 8, đạt 30.
Có thể nói rằng là cái sự đóng góp của người dân rất lớn.
Tôi có so sánh rằng là chưa có một cái địa phương nào mà nhân dân đóng góp một cái khoản lớn như thế.
Qua gần 9 năm thực hiện, đến nay 12 xã của huyện Châu Thành đã được tỉnh công nhận xã nông thôn mới.
Thu nhập bình quân khu vực nông thôn đạt gần 60 triệu đồng một người một năm.
Hộ nghèo chỉ còn 1.
Kết quả này minh chứng cho sự nỗ lực, phấn đấu của cả hệ thống chính trị.
Sự chỉ đạo, hỗ trợ sâu sát của cấp trên và đặc biệt là sự đồng thuận của nhân dân.
Hiện tại huyện Châu Thành đang tập trung nỗ lực để tiến tới huyện nông thôn mới kiểu mẫu.